Một nữ sinh ở Bạc Liêu bị nhóm bạn học cùng trường đánh tới tấp vào mặt chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ.
Vào ngày 21 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài khoảng 4 phút ghi lại cảnh một nhóm khoảng 4 đến 5 nữ sinh mặc đồng phục đánh bạn.
Sự việc được cho là xảy ra trước cửa nhà dân ở Bạc Liêu.
Và chiều cùng ngày thì lãnh đạo trường Trung học phổ thông Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu xác nhận nhóm nữ sinh đánh bạn trên là học sinh lớp 7 của trường.
Nhà trường đã làm việc với gia đình các em để đưa ra những xử lý tiếp theo trong những ngày tới.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc được xác định là do xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ hàng ngày trong cuộc sống.